các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Toàn các biện pháp phòng dịch, vì làm như vậy sẽ khiến cơ quan chức năng khó theo dõi chính xác tình hình lây lan của virus.
Cơ quan này cảnh báo điều này sẽ ảnh hưởng xấu đến nỗ lực phát triển các biến thể mới.
Và làm suy yếu khả năng phản ứng với chúng.
Nhiều quốc gia trên khắp châu Âu, Bắc Mỹ và các nơi khác gần đây đã dỡ bỏ gần như tất cả các biện pháp phòng dịch COVID-19.
Do tỷ lệ tiêm phòng cao.
Tình hình Trung Quốc lúc này đang đi ngược với báo cáo của WHO.
Trong tuần này, Trung Quốc phong tỏa Thượng Hải đến ngày 5 tháng 4 để phòng dịch.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé